Kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ vừa tuyên phạt Trương Quang Anh Đức 15 năm tù.
Và Trần Nguyễn Duy Phương 10 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời về trách nhiệm dân sự, hai bị cáo Đức và Phương sẽ phải bồi thường hơn 4 tỷ đồng cho các công ty tài chính.
Theo cáo trạng, Đức xưng là nhân viên của cửa hàng Thế giới Di động và nhờ các sinh viên giả làm khách hàng.
Mua sản phẩm dưới hình thức ký hợp đồng vay tiền để mua hàng trả góp.
Khách hàng khi nhận được sản phẩm thì giao cho Đức để trả lại cho cửa hàng và hợp đồng vay này sẽ tự hủy sau vài ngày.
Trong 2 năm 2021, 2022, Đức đã cùng với Phương thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản của 4 công ty tài chính.
Bao gồm HD Sài Gòn, FE Credit, Maria Access và Home Credit, tổng số 363 hợp đồng với tổng số tiền hơn 6,4 tỷ đồng.
Các bị cáo đã trả gốc và lãi cho các công ty tài chính được gần 2 tỷ đồng, còn lại hơn 4,6 tỷ đồng thì bỏ mặc để chiếm đoạt.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa bắt tạm giam đối tượng truy nã Mai Tiến Phúc, 23 tuổi.
Trú tại huyện Xuân Lộc để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 15 tháng 8 năm 2022, do mâu thuẫn, Phúc đã cùng với đồng bọn phạm tội gây rối trật tự công cộng tại thị trấn Gia Ray.
Huyện Xuân Lộc rồi nhanh chân bỏ trốn, truy bắt không có kết quả.
Đến ngày 10 tháng 5 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc đã ra quyết định truy nã toàn quốc Mai Tiến Phúc.
Sau thời gian đồng bộ áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, mới đây, Công an huyện Xuân Lộc đã bắt giữ được Phúc sau hơn một năm gây án.
Thưa quý vị, sau 10 ngày nỗ lực thi công khắc phục sự cố sạt lở hầm.
Đường sắt Bãi Gió thuộc đèo Cả, xã Đại Lãnh, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa đã chính thức thông tuyến vào lúc 18 giờ 15 phút chiều ngày 21 tháng 4.
Đúng 18 giờ 30 phút đã có đoàn tàu hàng đầu tiên di chuyển theo hướng Nam Bắc, Khánh Hòa Phú Yên qua hầm Bãi Gió sau 9 ngày.
Tuyến đường sắt bị cắt đứt do sự cố sạt lở hầm.
Về đường bộ dự kiến, về đường bộ thì trong ngày hôm nay các loại ô tô sẽ được đi qua đèo Cả.
Thưa quý vị, theo Sở Y tế Hà Nội thì số ca mắc tay chân miệng đang gia tăng và trong tuần qua đã ghi nhận 186 trường hợp mắc cùng với 6 ổ dịch mới.
Trong tuần ghi nhận 6 ổ dịch tay chân miệng tại Thanh Oai, Ba Vì, Phúc Thọ và Hoàng Mai.
Như vậy là từ đầu năm đến nay, thành phố đã có 16 ổ dịch tay chân miệng, trong đó có 8 ổ dịch đang hoạt động.
Các ổ dịch này phần lớn ở các trường mầm non.
Theo ghi nhận của Sở Y tế Hà Nội, tháng 4 và tháng 5.
Là cao điểm của bệnh tay chân miệng nên trong thời gian tới sẽ tiếp tục có thêm nhiều ca mắc và ổ dịch.
Do đó cần tăng cường hơn nữa sự phối hợp giữa y tế và nhà trường để phòng chống dịch.
Kịp thời phát hiện, điều trị các ca mắc và xử lý ổ dịch một cách nhanh chóng, hiệu quả.
Thưa quý vị, hôm nay tại tỉnh Điện Biên, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở lại phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Trần Thị Hiền.
Mẹ của nữ sinh giao gà ở Điện Biên về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Phiên tòa được mở do quyết định hủy bản án phúc thẩm, đồng thời yêu cầu xét xử phúc thẩm lại vụ án của Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao.
Ngày 19 tháng 3 vừa qua, vụ án đã có quyết định đưa ra xét xử, song phiên tòa đã phải trì hoãn.
Trước đó, theo kháng cáo kêu oan của bị cáo Trần Thị Hiền, sinh năm 1975, mẹ của nữ sinh giao gà Điện Biên bị sát hại vào dịp Tết năm 2019.
Và Vì Thị Thu sinh năm 1982, vợ của Vì Văn Toán, một trong các hung thủ sát hại nữ sinh giao gà.
Trong các ngày 18 và 19 tháng 5 năm 2022, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tiến hành xét xử phúc thẩm vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Sau gần 2 ngày xét xử, nhận thấy nhiều tình tiết trong vụ án còn mâu thuẫn nhau, một số tình tiết chưa thật sự sáng tỏ.
Và tại phiên tòa phúc thẩm không thể làm rõ được nên Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội quyết định hủy một phần bản án sơ thẩm.
Một nữ sinh ở Bạc Liêu bị nhóm bạn học cùng trường đánh tới tấp vào mặt chỉ vì một mâu thuẫn nhỏ.
Vào ngày 21 tháng 4, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip dài khoảng 4 phút ghi lại cảnh một nhóm khoảng 4 đến 5 nữ sinh mặc đồng phục đánh bạn.
Sự việc được cho là xảy ra trước cửa nhà dân ở Bạc Liêu.
Và chiều cùng ngày thì lãnh đạo trường Trung học phổ thông Ninh Thạnh Lợi, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu xác nhận nhóm nữ sinh đánh bạn trên là học sinh lớp 7 của trường.
Nhà trường đã làm việc với gia đình các em để đưa ra những xử lý tiếp theo trong những ngày tới.
Nguyên nhân dẫn đến vụ việc được xác định là do xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ hàng ngày trong cuộc sống.
Thưa quý vị, làm giả biên lai giao dịch chuyển khoản thành công, gọi điện đến chủ các cửa hàng để thông báo là đã chuyển khoản thành công.
Nhờ chủ của cửa hàng đặt cọc mua giúp một số hàng hóa và sau đó lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn này người dân hết sức cảnh giác để tránh bị lừa đảo.
Mới đây, một nạn nhân sinh năm 1996 trú tại phường Tây Lộc, thành phố Huế, là chủ của một cửa hàng kinh doanh khóa bị đối tượng xấu gọi điện đặt mua 100 bộ khóa.
Đối tượng này tự xưng là cán bộ của một cơ quan trên địa bàn thành phố Huế, cung cấp địa chỉ cụ thể của cơ quan và chuyển khoản đặt cọc trước cho chị này 1,5 triệu đồng để làm niềm tin.
Sau đó thì đối tượng tiếp tục nhờ chị đặt mua một số sản phẩm khác có chuyển đổi, chuyển cho chị này biên lai đã chuyển thành công 100 triệu đồng.
Dù chưa nhận được tiền nhưng mà do tin tưởng đối tượng nên là người phụ nữ đã gọi vào số điện thoại mà đối tượng cung cấp để mua hàng và đặt cọc 80 triệu đồng.
Khi chị chuyển khoản thành công, các đối tượng đã cắt đứt liên lạc thì chị mới nhận ra mình đã bị lừa.
Công an thành phố Huế khuyến nghị đến bà con nhân dân trong quá trình giao dịch chuyển khoản phải chắc chắn rằng tài khoản đã nhận được tiền.
Tuyệt đối không tin tưởng những biên lai, hình ảnh cũng như là những cái tin nhắn.
Thông báo là đã giao dịch thành công vì những biên lai hình ảnh và tin nhắn này các đối tượng xấu có thể làm giả được.
Tổ chức quốc tế Skytrax vừa công bố kết quả xếp hạng các sân bay trên thế giới năm 2000.
Trong đó thì Việt Nam có hai cảng hàng không được vinh danh trong top 100 sân bay tốt nhất thế giới là cảng hàng không quốc tế Nội Bài và cảng hàng không Đà Nẵng.
Bảng xếp hạng của Skytrax được đưa ra dựa trên ý kiến của hàng triệu hành khách tới từ hơn 100 quốc gia đối với hàng loạt các tiêu chí cụ thể về chất lượng dịch vụ tại các nhà ga hành khách quốc tế.
Độ thuận tiện, thoải mái, khả năng ngôn ngữ, thái độ phục vụ của nhân viên, Cảng hàng không quốc tế Nội Bài và Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng đã luôn không ngừng nỗ lực nâng cao chất lượng dịch vụ, đảm bảo chất lượng phục vụ cho hành khách.
Những tồn tại hạn chế của hệ thống nhà chờ điểm đón xe buýt thì mới đây hệ thống dừng chờ xe buýt đã thiết kế đồng bộ và hiện đại theo tiêu chuẩn của châu Âu.
Vừa đáp ứng yêu cầu về mỹ quan đô thị lại vừa góp phần nâng cao trải nghiệm của người dân khi sử dụng dịch vụ vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt.
Sau một thời gian đưa vào hoạt động thử nghiệm thì đã nhận được nhiều phản hồi tích cực từ phía người dân.
Vì thế mới đây Hà Nội lại đang tiếp tục lắp đặt thêm một số điểm dừng chờ này trên một số tuyến đường nội đô của thành phố.

Tải công cộng này. Tiện nhưng mà kiểu nó cũng ít chỗ ngồi ạ, với cả là cơ sở vật chất một số chỗ nó cũng không được tốt lắm. Còn nếu như mà thời tiết nắng nóng như thế này mà nếu như mà đứng dưới trời nắng mà không có cái mái che để ngồi chờ thì cũng hơi vất ạ.
Còn mùa đông mà lúc mưa thì cũng vất vả nữa.
Chứ bây giờ chỉ có mỗi cái cột cắm không, rất là chơ vơ ở dưới đường.
Thậm chí cắm xong bây giờ lại bị che lấp đi, không biết chỗ nào nữa. Thì đấy.
Thì cái này là một trong những nguyên rất cơ bản để làm cho hành khách người ta không phấn khởi đi xe buýt.
Các điểm dừng chờ được ví như cầu nối đưa người dân đến với vận tải công cộng.
Để khắc phục những hạn chế này, những điểm nhà chờ xe buýt hiện đại đã được thay thế cho các cột biển báo xe buýt trước kia.
Với lộ trình di chuyển rõ ràng, hệ thống bóng điện chiếu sáng vào ban đêm bằng năng lượng mặt trời.
Đã tạo thuận lợi cho hành khách đọc thông tin tuyến và xe buýt khi ra vào điểm dễ quan sát hơn.
Tôi rất là ủng hộ cái việc ấy, tại vì rất là tiện lợi cho người dân.
Mỗi khi mà chờ đón xe buýt thì mà có cái điểm.
Xe buýt như thế thì chúng tôi rất là ủng hộ.
Phố là đẹp mà văn minh, người dân cũng được hưởng những cái lợi ích ấy.
Tôi thấy rất là thuận tiện, rất là văn minh mà làm cho cái người đi lại là rất là dễ dàng.
Từ những phản hồi tích cực sau khi thí điểm, việc xây dựng đồng bộ những điểm chợ xe buýt mới này.
Nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ.
Tới đây, đến năm 2025 sẽ có từ 2.500 đến 2.700 điểm đón xe buýt được xây dựng theo hướng hiện đại hơn.
Chiếu sáng bằng năng lượng mặt trời.
Điều này cũng giúp khắc phục những hạn chế tồn tại trong đầu tư quản lý hệ thống nhà chờ xe buýt hiện nay.
Từ đó thu hút người dân đến với vận tải công cộng nhiều hơn.
Dần từ bỏ xe cá nhân, qua đó giảm thiểu ùn tắc giao thông tại Hà Nội.
Thưa quý vị, thời gian gần đây tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Đang diễn biến rất phức tạp.
Với nhiều thủ đoạn mới, trong đó thì nhiều đối tượng sử dụng các tài khoản ngân hàng do thuê mua.
Để được thực hiện các giao dịch chuyển và nhận tiền của bị hại rồi rửa tiền.
Nhiều người vì món lợi vài trăm nghìn đồng đến vài triệu đồng đã cho thuê hoặc bán tài khoản ngân hàng của mình.
Mà không hề hay biết về nguy cơ bị phạt số tiền gấp hàng chục lần.
Thậm chí có thể bị xử lý hình sự vì đã tiếp tay cho tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và nội dung này sẽ được phân tích cụ thể trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Với sự đồng hành của Thiếu tá Phí Văn Thanh, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Vâng, xin được cảm ơn Thiếu tá Phí Văn Thanh đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Đồng chí có thể phân tích cụ thể hơn là các đối tượng đã sử dụng những thủ đoạn ra sao?
Để có thể thực hiện được cái hành vi mua bán tài khoản ngân hàng để thực hiện hành vi lừa đảo ạ?
Hiện nay thì có nhiều ngân hàng đã có cái.
Chính sách để giảm bớt các thủ tục hành chính và tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Để giúp người dân dễ dàng trong việc mở tài khoản tại các ngân hàng.
Thì chính lợi dụng các vấn đề này thì các đối tượng phạm tội đã sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Để mà thực hiện cái mua bán trái phép các cái thông tin tài khoản.
Có thể kể đến các thủ đoạn.
Thứ nhất là thủ đoạn mua bán trực tuyến.
Các đối tượng lừa đảo thường tìm các tài khoản ngân hàng có sẵn ở trên các diễn đàn.
Hoặc là thông qua các mạng.
Xã hội trên các cái web đen, chúng đăng tải quảng cáo hoặc tìm kiếm trực tiếp.
Những người mà sẵn sàng bán hoặc cho thuê tài khoản của mình để thực hiện giao dịch.
Thủ đoạn thứ hai có thể kể đến đó là thuê tài khoản ngân hàng.
Thay vì cái việc mua, các đối tượng lừa đảo có thể thuê các tài khoản ngân hàng.
Từ những người sở hữu với mục đích là tạm thời để thực hiện các cái giao dịch.
Ở trên cái không gian mạng.
Người sở hữu tài khoản có thể là không biết cái mục đích.
Sử dụng thực sự của cái tài khoản của mình.
Cái thủ đoạn thứ ba là tạo các tài khoản giả.
Thì lợi dụng các cái giấy tờ tùy thân giả mạo.
Hoặc các thông tin cá nhân bị đánh cắp.
Các đối tượng lừa đảo có thể là mở các tài khoản ngân hàng.
Những tài khoản này sau đó được sử dụng với mục đích là.
Thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Thứ tư là lợi dụng các tài khoản của người thân bạn bè.
Lợi dụng cái sự quen biết.
Hoặc là giả danh các nhân viên.

Thực hiện cái chỉ tiêu mở cái tài khoản thẻ.
Nên cần số lượng lớn để đạt thành tích tốt.
Do đó là có nhiều người đứng tên mở tài khoản.
Cái thủ đoạn thứ năm mà chúng tôi thấy được.
Đó là cái sử dụng cái công nghệ cao.
Các đối tượng lừa đảo là chủ động đánh cắp danh tính.
Của một số người dùng cụ thể.
Mục đích của cái hành động này là thu thập các cái video quay trực tiếp.
Cái khuôn mặt của các nạn nhân.
Để phục vụ cho việc xác thực điện tử.
Nhằm qua mặt hệ thống của các ngân hàng.
Thì bằng cái thủ đoạn này.
Thì chúng có thể tạo tài khoản theo.
Tên của một người cụ thể là nạn nhân.
Qua đó nạn nhân chẳng hề hay biết gì.
Cái việc mà tạo cái tài khoản.
Những cái tài khoản ngân hàng giả.
Nhưng mà thật này thì sau đó sẽ được cung cấp.
Cho phía người đã đặt mua.
Để thực hiện đúng theo yêu cầu của bọn chúng.
Vâng, thưa đồng chí, ngoài việc bị các đối tượng.
Lợi dụng cái tài khoản của mình.
Để thực hiện hành vi lừa đảo.
Thì những người bán hay là cho thuê tài khoản của mình.
Sẽ phải đối diện với những cái rủi ro nào nữa?
Khi người dân cho thuê hoặc bán tài khoản ngân hàng của mình.
Thì họ có thể gặp phải một loạt cái rủi ro nghiêm trọng.
Không chỉ về mặt pháp lý.
Mà còn liên quan đến tài chính.
Uy tín và an ninh cá nhân.
Thì có thể kể đến.
Thứ nhất là người dùng có thể gặp cái rủi ro pháp lý.
Theo cái nghị định 143 2021.
NDCP sửa đổi bổ sung một số điều.
của nghị định một trăm bốn mươi ba hai nghìn hai mươi một
NDCP có quy định.
Phạt tiền từ 40 đến 50 triệu đồng.
Đối với hành vi như.
Thuê, cho thuê.
Mượn, cho mượn tài khoản.
Mua bán thông tin tài khoản.
Với số lượng từ một tài khoản.
Cho đến mà dưới 10 tài khoản thanh toán.
Mà chưa đến mức mà truy cứu trách nhiệm hình sự.
Thậm chí là phạt tiền.
Từ 50 đến 100 triệu đồng.
Đối với hành vi.
Thuê cho thuê.
Cho mượn tài khoản thanh toán.
Rồi thì mua bán tài.
Thông tin tài khoản thanh toán.
Với số lượng từ 10 tài khoản.
Thanh toán trở lên.
Mà chưa bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Thậm chí là có thể.
Bị điều tra và truy tố.
Về hành vi liên quan.
Đến các giao dịch vi phạm pháp luật.
Thì ngay cả khi mà không tham gia.
Trực tiếp vào các hoạt động lừa đảo.
Thì họ vẫn có thể bị coi là.
Hoặc là có thể coi.
Cái hành vi đó là.
Tiếp tay cho các tội phạm.
Với các đối tượng.
Thì có thể bị xử lý về tội.
Thu thập, tàng trữ.
Trao đổi, mua bán.
Công khai hóa.
Trái phép thông tin tài khoản ngân hàng.
Thì cái quy định này.
Thì được quy định rất rõ.
Ở trong cái điều 200.
bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
và sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy
Vâng, như vậy thì.
Người dân cần phải nêu cao cảnh giác.
Và thực hiện các biện pháp như thế nào?
Để bảo vệ tài khoản của mình.
Cũng như là tránh rơi vào bẫy.
Của các đối tượng lừa đảo ạ?
Để tránh trở thành nạn nhân.
Của các vụ việc mua bán tài khoản ngân hàng.
Cho mục đích lừa đảo.
Thì người dân có thể áp dụng.
Bốn biện pháp phòng ngừa như sau.
Thứ nhất là người dân cần có ý thức.
Bảo vệ cái thông tin cá nhân của mình.
Qua đó là không chia sẻ.
Thông tin tài khoản ngân hàng.
Rồi dữ liệu cá nhân với bất kỳ ai.
Đặc biệt là qua số điện thoại.
Hoặc là qua internet và mạng xã hội.
Thứ hai là cần.
Cẩn trọng với các đề nghị.
Kiếm tiền dễ dàng liên quan.
Cái việc là thuê.
Hoặc là bán tài khoản ngân hàng.
Vì những đề nghị này thường là.
Bẫy của các hoạt động lừa đảo.
Thứ ba là kiểm tra định kỳ.
Và theo dõi sát sao các giao dịch.
Trong tài khoản ngân hàng.
Sử dụng các cái dịch vụ bảo mật.
Do ngân hàng cung cấp như thông báo.
Về các giao dịch bất thường.
Các giao dịch trực tuyến.
Thì cần thiết phải được.
Nhận biết bằng cái việc sinh trắc học.
Thứ tư, nếu phát hiện.
Bất kỳ hoạt động bất thường nào.
Liên quan đến cái tài khoản ngân hàng của mình.
Thì cần thiết phải báo ngay cho ngân hàng.
Và cơ quan chức năng.
Để họ có kịp thời xử lý.
Và ngăn chặn các hậu quả.
Xin cảm ơn đồng chí với những phân tích vừa rồi.
Và tiếp theo chương trình là những nội dung.
Đáng chú ý có trong cụm chính sách.
Sáng ngày hôm nay.